Bộ Giao thông Vận tải vừa báo cáo Thủ tướng về việc tổ chức các chuyến bay thương mại quốc tế giữa Việt Nam và các nước.
Và dự kiến thì các chuyến bay quốc tế sẽ được khai thác trở lại với tần suất cho mỗi điểm là một chuyến một tuần kể từ tháng 8 năm 2020.
Trên cơ sở cho phép của Thủ tướng, Bộ Giao thông Vận tải đề xuất phương án một chuyến một tuần đối với mỗi quốc gia và vùng lãnh thổ.
Như vậy là mỗi tuần sẽ có khoảng từ 2.500 đến 3.000 hành khách được đưa về Việt Nam.
Bộ sẽ làm việc với các nước để dự kiến đầu tháng 8 năm 2020 có thể thực hiện chuyến bay thường lệ đầu tiên.
Điều kiện là hành khách phải có visa hợp lệ và cách ly theo quy định sau khi nhập cảnh.